Ngày 25 tháng 7 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tập đoàn Thiên Long tổ chức họp báo giới thiệu chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2018 với nội dung tuyên dương các thầy giáo, cô giáo và những cá nhân có thành tích xuất sắc trong giảng dạy, có nhiều cống hiến trong sự nghiệp giáo dục bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Đây là năm thứ tư chương trình Chia sẻ cùng thầy cô được triển khai trong cả nước.
3 năm qua, đã có 166 thầy giáo, cô giáo công tác tại các trường học điểm lẻ tại 64 huyện nghèo và các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng làm công tác dạy học được tuyên dương.
Năm nay, chương trình sẽ bầu chọn và tuyên dương 63 thầy cô giáo đang dạy học sinh khuyết tật trong các cơ sở giáo dục chuyên biệt, trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập và trung tâm bảo trợ xã hội.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ có cuộc thi online mang tên Nghĩ về người giáo viên giáo dục đặc biệt để xã hội cùng chia sẻ những khó khăn vất vả với các thầy cô giáo.
Mỗi thầy cô giáo được tuyên dương sẽ nhận được một sổ tiết kiệm 10 triệu đồng cùng bằng khen của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đồng thời, ban tổ chức chương trình sẽ đi thăm và tặng quà một số cơ sở giáo dục nơi có các giáo viên dạy trẻ khuyết tật được tuyên dương.
Chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2018 nhận hồ sơ xét tuyên dương từ ngày 25 tháng 7 đến hết ngày 25 tháng 9 năm 2018. Dự kiến lễ tuyên dương được tổ chức vào dịp 20 tháng 11 năm 2018.